các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đến các cá nhân vì phải cách ly tập trung 7 ngày như trước đó. Đại diện Cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho biết, theo lịch bay ngày 12 tháng 10, đơn vị phục vụ 126 lượt chuyến bay, trong đó có 28 lượt chuyến bay quốc nội, 14 chuyến đi và 14 chuyến đến và 98 lượt chuyến bay quốc tế.
Các chuyến bay chủ yếu vẫn là chở hàng và chở khách công vụ.
Trong ngày, chỉ có hai chuyến bay thương mại nội địa chặng Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh do Vietnam Airlines khai thác.
Trong đó, chuyến VN 213 chiều Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh chở khoảng 160 hành khách.
Và chuyến VN 216 chiều thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội chở 205 khách.
Như vậy, chuyến bay thứ hai từ thành phố Hồ Chí Minh ra Hà Nội sau chuyến đầu tiên vào ngày 11 tháng 10 chở 117 khách.
Với hành khách từ sân bay Tân Sơn Nhất về Nội Bài và lưu trú tại thành phố Hà Nội.
Cần đáp ứng các tiêu chí, phải có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó, liều cuối cùng tiêm thời gian ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng.
Tính đến thời điểm xuất phát hoặc có giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19 không quá 6 tháng tính đến thời điểm xuất phát.
Tại chuyến bay thương mại từ tp hcm ra Hà Nội, nhiều hành khách tỏ ra vui mừng khi không phải đi cách ly tập trung 7 ngày như quy định cũ.
Mà có thể tự cách ly tại nhà.
Đây được xem là điểm mới trong quy định phòng chống dịch trên địa bàn.
Khiến người dân không ảnh hưởng đến các cá nhân vì phải cách ly tập trung 7 ngày như trước đó.
Kiểm tra thực tế khi chuyến bay hạ cánh tại sân bay Nội Bài.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Lê Anh Tuấn cho biết.
Chính phủ đang hoàn thiện để ban hành một nghị quyết.
Trong đó quy định thống nhất đối với người đi lại giữa các địa phương, tránh tình trạng mỗi nơi một kiểu.